Tòa án Nhân dân huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh vừa tuyên phạt 9 tháng tù giam đối với bị cáo Đào Xuân Anh về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã đưa tin, ngày 4 tháng 4, Đào Xuân Anh và Nguyễn Văn Năm đi xe máy lưu thông trên đường xã Đông Ngũ, huyện Tiên Yên.
Cả hai đều không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang. Tổ công tác đã yêu cầu cả hai phải đeo khẩu trang và đội mũ bảo hiểm.
Tuy nhiên, bị cáo Đào Xuân Anh không chấp hành yêu cầu và có lời lẽ xúc phạm, thậm chí hành hung hai thành viên tổ công tác.
Đến sáng ngày 5 tháng 4, Đào Xuân Anh ra trình diện cơ quan công an và thừa nhận về hành vi sai trái của mình.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Tiên Yên đã tuyên phạt bị cáo Đào Xuân Anh 9 tháng tù giam.